Tổng Bí thư nêu rõ, từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, với nỗ lực quyết tâm của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, sự quản lý điều hành quyết liệt của Chính phủ, đất nước ta đạt được kết quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Sau đại hội, trong Đảng có một không khí mới, luồng sinh khí mới, khí thế mới, thể hiện quyết tâm mới, niềm tin trong nhân dân được tăng lên. Việc thực hiện một số chủ trương lớn về công tác tổ chức cán bộ, đối ngoại, xử lý vụ gây ô nhiễm môi trường biển ở một số tỉnh miền Trung, thực tế cho thấy là đúng đắn.
Tổng Bí thư cho rằng, tình hình sắp tới còn nhiều khó khăn, đòi hỏi phải có quyết tâm cao, đoàn kết thống nhất cao trong Đảng, đồng thuận cao trong nhân dân, có chủ trương quyết sách đúng, phương pháp đúng nhằm đưa đất nước tiếp tục phát triển.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc sức khỏe các đồng chí tham dự hội nghị, mong muốn các đồng chí bằng kinh nghiệm, trí tuệ, trách nhiệm và tâm huyết với sự nghiệp cách mạng, tiếp tục đóng góp ý kiến, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Cũng trong chiều ngày 14 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hoa, dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại khu di tích Kim Liên, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thành kính đặt lãng hoa tươi thắm và dâng hương tưởng niệm trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ thiên tài của Đảng, người đã cống hiến, hy sinh trọn đời cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Vì hạnh phúc của nhân dân và phong trào cách mạng quốc tế, được thế giới tôn vinh là danh nhân văn hóa kiệt xuất. Dâng hương và tưởng nhớ người, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc xúc động viết lưu bút tại khu di tích Kim Liên, tưởng nhớ Bác, chúng cháu càng ra sức học tập, phấn đấu công tác tốt để góp phần vào việc thực hiện lời dạy của Bác.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ và đoàn công tác đã tới thăm hỏi, động viên và nói chuyện với cán bộ chiến sĩ quân khu 4 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá, thời gian qua, lực lượng vũ trang quân khu 4 đã làm tốt vai trò tham mưu, phối hợp chặt chẽ với các tỉnh, thành phố trên địa bàn, củng cố vững chắc quốc phòng an ninh, giữ vững ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội, đóng góp thiết thực, cụ thể, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đất nước.

Mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối nay báo Nhân dân đã phối hợp với tỉnh Nghệ An tổ chức lễ kỷ niệm 48 năm chiến thắng Truông Bồn nhằm tưởng nhớ, ghi nhận sự cống hiến và hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ trên cung đường huyền thoại Truông Bồn.

Và chỉ còn ít giờ đồng hồ nữa, đế quốc Mỹ sẽ tuyên bố ngừng ném bom trên toàn miền Bắc, để lại xót thương cho đồng đội, đồng bào cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân đã khẳng định địa danh lịch sử Truông Bồn đã trở thành bất tử.
Trong chiến tranh chống Mỹ cứu nước bởi tầm quan trọng chiến lược là tuyến đường độc đạo. Truông Bồn cùng sự hy sinh oanh liệt của 13 anh hùng thanh niên xung phong đã trở thành huyền thoại trong lòng người.
Là khúc tráng ca bất tử của tuổi trẻ trong cuộc chiến tranh giải phóng thống nhất đất nước. Khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn hôm nay.
Nơi hội tụ linh hồn của 1.240 cán bộ, chiến sĩ của lực lượng thanh niên xung phong, quân đội, công an, cán bộ giao thông, mãi mãi trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước ghi nhận sự cống hiến của 13 chiến sĩ thanh niên xung phong.
Đồng thời cũng trao quà lưu niệm cho thân nhân gia đình của 13 chiến sĩ đã hy sinh anh dũng tại địa danh này.
Tiếp theo là một số tin tức nổi bật trong ngày.
Sáng 14 tháng 8, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Dẫn đầu đoàn công tác của báo Nhân dân đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tại nhà bia tưởng niệm các liệt sĩ thanh niên xung phong toàn quốc.
Nơi ghi danh hơn 4 liệt sĩ thanh niên xung phong trong cả nước.
Và khu mộ 10 nữ anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong ngã ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Đoàn cũng đã trao tặng 10 suất quà, mỗi suất quà trị giá 10 triệu đồng cho thân nhân 10 nữ anh hùng thanh niên xung phong hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc.
Trao tặng 50 triệu đồng cho cán bộ, công nhân viên ban quản lý khu di tích ngã ba Đồng Lộc, trao tặng quỹ khuyến học tỉnh Hà Tĩnh 100 triệu đồng.
Còn tại Quảng Trị, Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 27 đã tổ chức khánh thành khu tưởng niệm.
2.500 liệt sĩ của trung đoàn và bia chiến tích khẩu đội 5 đại đội 16, trung đoàn 27.
Công trình bao gồm một nhà bia chính và 14 bia phụ khắc tên 2.500 liệt sĩ của Trung đoàn 27.
Nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì Tổ quốc và trả lại tên cho 1.840 liệt sĩ vô danh của Trung đoàn 27.
Nhân dịp này, các đơn vị tài trợ cũng đã trao tặng 15 sổ tiết kiệm và 50 xuất quà cho mẹ Việt Nam anh hùng.
Thân nhân liệt sĩ, thương binh, nạn nhân chất độc da cam và các.
Đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ngày 14 tháng 8, Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can gồm.
Mờ Bon Ha Hoàng, 40 tuổi, Liêng Hót Ha Long, 17 tuổi, con Ha Hoàng, Liêng Hót Ha Dếch, 21 tuổi.
Lơ Mu Ha Chăn, 33 tuổi và Ca Long Ha Hen, 22 tuổi, đều ngụ tại thôn Hang Hớt.
Xã Mê Linh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Các đối tượng này đã trực tiếp tham gia vụ chống đối.
Lực lượng bảo vệ rừng ngày 8 tháng 8 tại tiểu khu 243A, xã Phi Tô, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Liên quan vụ việc, chiều ngày 13 tháng 8, cơ quan chức năng đã bắt tạm giam 4 nghi can trên.
Riêng đối tượng Ha Hen đang bỏ trốn. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.

Trong phần tin quốc tế, Iraq đẩy mạnh chiến dịch chống IS tại miền Bắc.
Bạo lực bùng phát ở Milwaukee, Mỹ sau vụ cảnh sát bắn chết nghi phạm.
Quý vị và các bạn thân mến, nguồn tin quân sự Iraq cho biết các lực lượng an ninh nước này đã mở.
Một cuộc tấn công nhằm vào tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và giành lại bốn ngôi làng.
Ở phía nam thành trì của IS tại thành phố Mosul, miền Bắc Iraq.
Nguồn tin cho biết, được sự yểm trợ từ máy bay chiến đấu của Liên quân quốc tế do Mỹ đứng đầu.
Các lực lượng an ninh Iraq đã bắt đầu tấn công nhằm vào các vị trí của IS tại các ngôi làng giải rác.
Ở bờ tây sông Tigris, gần thị trấn Kayara, bị IS kiểm soát sau nhiều giờ giao tranh ác liệt.
Các binh sĩ đã giành lại 4 ngôi làng, đồng thời tiêu diệt được 57 phiến quân.
Trong đó có 7 đối tượng đánh bom liều chết. Chiến thắng được đánh giá là bước tiến lớn trong.
Cuộc chiến chống IS tại Iraq trong bối cảnh các lực lượng an ninh của nước này đang chuẩn bị cho chiến.
Dịch đánh bật IS khỏi thị trấn Kayara nhằm giải phóng thành trì cuối cùng của.
Tổ chức khủng bố này tại Mosul, cách thủ đô Baghdad 400 cây số về phía bắc. Mosul hiện là thành.
Phố cuối cùng của Iraq vẫn bị IS chiếm giữ kể từ tháng 6 năm.
2014. Báo chí Nhật Bản cho biết nước này sẽ triển khai các tên lửa đất đối hạm mới tại khu vực tỉnh.
Okinawa vào năm 2023. Động thái này của Nhật Bản được cho là nằm trong kế hoạch tăng cường khả năng.
Phòng thủ tại các đảo xa ở miền nam nước này. Theo nguồn tin, Tokyo đã lên kế hoạch triển khai.
Các tên lửa với tầm phóng 300 km trên các đảo như Miyako thuộc tỉnh Okinawa vào năm 2023.
Tầm phóng của loại tên lửa này sẽ bao trùm các đảo mà Nhật Bản đang có tranh chấp chủ quyền.
Loại tên lửa này sẽ do Nhật Bản phát triển và sử dụng nhiên liệu rắn.
Loại công nghệ cho phép cất giữ vũ khí lâu dài và có khả năng triển khai trong thời gian ngắn.
Hiện giới chức Bộ Quốc phòng Nhật Bản chưa đưa ra bình luận nào. Thông tin này xuất hiện trong.
Bối cảnh căng thẳng giữa Tokyo và Bắc Kinh gia tăng liên quan tới tranh chấp quần đảo do Nhật.
Bản kiểm soát và gọi là Senkaku trên biển Hoa Đông, trong khi Trung Quốc gọi là Điếu Ngư.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, cảnh sát Thái Lan ngày hôm nay thông báo đã xác định được kẻ đứng đầu.
Đằng sau loạt vụ đánh bom vừa qua tại các tỉnh miền Nam ở nước này, đồng thời cho biết đã ra lệnh bắt.
Giữ một đối tượng có liên quan.
Thông báo của cảnh sát Thái Lan nhấn mạnh, mặc dù quá trình điều tra vẫn đang tiếp tục.
Song đối tượng đứng đằng sau loạt vụ đánh bom đã được xác định. Tuy nhiên, danh tính của đối tượng.
Chưa được tiết lộ. Bên cạnh đó, thông báo khẳng định đây là hành động phá hoại ở cấp địa phương.
Chứ không phải là khủng bố và chủ nghĩa khủng bố không tồn tại ở Thái Lan. Cảnh sát đã bắt.
Giữ hai nghi can tại khu nghỉ dưỡng nổi tiếng Hua Hin, trong khi lệnh bắt giữ được đưa ra với đối.
Tượng liên quan đến vụ tấn công nhằm vào một siêu thị tại tỉnh Nakhon Si Thammarat. Hiện cảnh sát.
Cũng đưa ra mức thưởng 200.000 bạt, tương đương với 5.800 đô la cho ai đưa ra bất cứ thông tin hữu.
Nào liên quan tới vụ đánh bom tại khu nghỉ dưỡng Hua Hin. Biểu tình đã bùng phát thành bạo lực tại.
Thành phố Milwaukee, tiểu bang Wisconsin của Mỹ sau khi một cảnh sát bắn chết một nghi phạm.
Một đám đông giận dữ đã tụ tập tại khu phố diễn ra vụ việc.
La ó đập vỡ nhiều xe cảnh sát, các cửa sổ và đốt cháy nhiều xe ô tô.
Ít nhất một sĩ quan cảnh sát bị thương nặng khi bị người biểu tình quá khích tấn công bằng gạch.
Người biểu tình còn đốt phá một trạm xăng và ngăn cản lính cứu hỏa tiếp cận hiện trường.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 chiều ngày 13 tháng 8, cảnh sát đã yêu cầu hai nghi phạm dừng xe.
Nhưng cả hai đã ra khỏi xe và chạy trốn. Trong lúc rượt đuổi, cảnh sát đã bắn chết một nghi phạm.
Trợ lý cảnh sát trưởng thành phố Milwaukee cho rằng trong trường hợp đối tượng mang theo vũ khí nguy hiểm.
Đe dọa đến cộng đồng thì lực lượng an ninh buộc phải nổ súng. Vụ việc xảy ra trong bối cảnh.
Gần đây, nước Mỹ liên tiếp chứng kiến các vụ tấn công và giết hại cảnh sát khi đang làm nhiệm vụ.
Truyền thông Anh dẫn một báo cáo của chính phủ cho biết, việc hoàn tất quá trình đưa Vương quốc Anh rời.
Khỏi Liên minh châu Âu, thường gọi là Brexit, có thể bị trì hoãn đến cuối năm 2019 do ảnh hưởng của một số yếu tố khách quan.
Trong đó có các cuộc bầu cử lớn tại Pháp và Đức vào năm tới. Chính phủ của nữ thủ tướng Theresa May.
Nhiều lần đề cập đến kế hoạch sẽ kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon vào đầu năm tới và tiến.
Trình đàm phán Brexit với Liên minh châu Âu sẽ kéo dài đến đầu năm 2019. Tuy nhiên, theo tờ Chủ nhật.
Của Anh, các bộ trưởng trong nội các Anh mới đây cảnh báo rằng việc kích hoạt điều 50 sẽ bị trì.
Hoãn đến tận gần cuối năm 2017. Vì thế, quá trình thương lượng để Anh rời khỏi EU sẽ phải kéo dài.
Hơn kế hoạch. Lý do là một bộ chuyên trách về Brexit chưa thể tuyển đủ số lượng chuyên gia cần thiết để.
Phục vụ cho kế hoạch này, trong khi những nội dung trong đàm phán với EU vẫn chưa được xây dựng một.
Cách bài bản. Ngoài ra, các thành viên nội các Anh cho rằng thời gian kích hoạt việc Anh rời EU cần.
Phải xem xét một cách thận trọng hơn nữa, bởi trong năm tới tại Đức và Pháp sẽ diễn ra các cuộc bầu.
Cử quan trọng. Tiếp theo sẽ là một số tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật về tình hình.
Thiên tai trên thế giới, lũ lụt, nắng nóng kỷ lục và cháy rừng đồng loạt xảy ra tại Mỹ.
Mưa lớn đã gây ra tình trạng ngập lũ lụt chưa từng thấy tại một số khu vực ở miền Nam nước Mỹ.
Làm ít nhất 3 người thiệt mạng. Cụ thể tại hai bang Louisiana và Mississippi, lũ lụt đã khiến.
Cho giao thông trên nhiều tuyến đường bị cản trở và làm ít nhất một thị trấn bị cô lập với những.
Khu vực khác. Chính quyền bang Louisiana đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp, đồng thời tiến hành.
Sơ tán hơn 1.000 người để đảm bảo an toàn. Dự báo mưa lớn sẽ tiếp tục lan rộng về phía tây nước.
Mỹ, dẫn tới nguy cơ xảy ra lũ quét trên khu vực rộng lớn trải dài tới các vùng đồng bằng phía Nam.
Tới các thung lũng giữa hai bang Mississippi và Ohio, thậm chí có thể trải dài tới vùng Đông Bắc.
Nước Mỹ. Trong khi đó, tại vùng bờ đông của Mỹ, hàng triệu cư dân phải hứng chịu cảnh nóng nực do.
Hiện tượng thời tiết cực đoan ở các thành phố New York, Philadelphia và Washington. Sự kết hợp giữa.
Không khí nóng và ẩm đã khiến cho nhiệt độ tại những thành phố này lên tới 43 độ C.
Cháy rừng nghiêm trọng tại miền nam nước Pháp đã được kiểm soát. Lực lượng cứu hỏa hiện đang.
Tuần tra trên toàn bộ khu vực để loại bỏ khả năng ngọn lửa bùng phát trở lại hoặc xuất hiện.
Các đám cháy mới. Chính quyền địa phương cho biết kể từ khi bùng phát hôm 10 tháng 8 tới nay.
Cháy rừng đã lan rộng 4.500 hectare, thiêu rụi nhiều nhà cửa, cây cối và buộc hàng trăm người.
Sơ tán. Truyền thông Pháp đưa tin nhờ hàng nghìn nhân viên cứu hỏa nỗ lực kiểm soát tình hình.
Người dân địa phương đã có thể bắt đầu trở về nhà.
Giới chức Philippines hôm nay cho biết mưa lớn nhiều ngày qua đã gây ra tình trạng lũ lụt nghiêm.
Trọng tại khu vực thủ đô Manila và vùng phụ cận, khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và hàng nghìn.
Người phải rời bỏ nhà cửa đi sơ tán. Chính quyền địa phương cho biết tình trạng thiên tai đã.
Ảnh hưởng tới cuộc sống của hơn 70.000 người, buộc các trường học phải đóng cửa, khiến giao.
Thông bị ngừng trệ và nhiều chuyến bay nội địa phải hủy bỏ.
Vâng, những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.